Thời điểm này, các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi đã bắt đầu bước vào mùa mưa.
Đi kèm với đó là nguy cơ sạt lở gia tăng tại các khu dân cư, lăng bản vùng sâu, triền núi.
Và để bảo đảm an toàn cho đồng bào vùng sâu, địa phương đang nỗ lực tập trung gia cố, khắc phục các khu vực sạt lở.
Ghi nhận sau đây tại huyện vùng sâu Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày qua, các đội thi công huy động nhân lực khẩn trương đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành kè chống sạt lở khu tái định cư thôn Trà Ích, xã Trà Thọ, huyện Tây Trà.
Đơn vị thi công gia cố mái ta luy dương chống xói mòn bề mặt bờ kè, hạn chế nguy cơ sạt lở bờ núi.
Khu dân cư Trà Ích có diện tích 1,3 hectare là nơi sinh sống của 35 hộ dân.
Bờ núi tiếp giáp khu dân cư liên tục sụt lún, đe dọa tính mạng của người dân.
Vì vậy địa phương khắc phục khẩn cấp để bảo đảm an toàn cho người dân trong mùa mưa năm nay.
Huyện Tây Trà hiện có 11 khu dân cư ở các vùng triền núi, ven sông suối với khoảng gần 400 hộ đồng bào Co sinh sống.
Trong đó, 5 khu dân cư tiếp giáp với núi, khu vực nguy cơ sạt lở.
Tại các khu dân cư ở Trà Thọ, Trà Phong, tình trạng chân núi sụt lún, tràn đất đá xuống nhà dân.
Vì vậy, huyện Tây Trà đã triển khai các giải pháp khắc phục khẩn cấp bằng các giải pháp giải phóng lượng đất đá, kè bê tông.
Ta luy kiên cố chống sạt lở ở các khu dân cư. Tại vì nhà nước cũng lo cho dân, không phải nhà nước cũng lo mà dân cũng lo vì nhà nước nữa. Qua nửa tháng 10 là hoàn thiện xong phần mặt mái. Mà chứ nếu mà gặp cái sự cố mưa thì cũng cố gắng là cái phần thực hiện cái hoàn thiện xong. Thì cũng đẩy nhanh, ví dụ buổi sáng mà mưa, buổi.